Không ít người dân khi ngủ có thói quen là mở cửa hậu phía sau nhà và các cửa sổ để cho thoáng mát.
Và chính thói quen không khóa cửa cẩn thận trước khi ngủ của một số người dân đã vô tình mời trộm vào nhà.
Với thủ đoạn này, Trần Trung Tây sinh năm 1982, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Vừa thực hiện chót lọt 5 vụ trộm tài sản nhà dân trên địa bàn thành phố Nam Định giữa đêm khuya.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 9 năm 2021 đến cuối tháng 1 năm 2022, Trần Trung Tây đã liên tiếp đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại năm nhà dân trên địa bàn thành phố Nam Định, phần lớn trong đó là nhà biệt thự.
Tổng tài sản mà Trần Trung Tây trộm được gồm 4 điện thoại di động, một xe máy Honda Lead, một laptop nhãn hiệu Fujitsu màu trắng và trên 70 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi tiếp nhận tin báo, bằng các biện pháp mở rộng điều tra, truy xét diện đối tượng, công an thành phố Nam Định xác định.
Đối tượng gây án là Trần Trung Tây. Tuy nhiên, Trần Trung Tây liên tục di chuyển qua nhiều tỉnh như Nam Định, Ninh Bình, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Do tính chất lưu động của đối tượng nên là cái việc truy xét để tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để bắt đối tượng thì chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn.
Đến sau khi là có cái thông tin là đối tượng lẩn trốn vào thành phố Huế thì chúng tôi đã phối hợp và được sự giúp đỡ nhiệt tình của công an thành phố Huế.
Chúng tôi đã bắt giữ được đối tượng tại nhà nghỉ trên địa bàn của thành phố Huế.
Xác định Trần Trung Tây đang có mặt tại thành phố Huế, công an thành phố Nam Định đã ngay lập tức liên lạc công an thành phố Huế đề nghị phối hợp hỗ trợ nhằm ngăn chặn đối tượng tẩu thoát.
Sau nhiều giờ ra soát với sự hỗ trợ nhiệt tình của công an thành phố Huế, tổ công tác công an thành phố Nam Định đã bắt giữ thành công Trần Trung Tây.
Tại cơ quan công an, Trần Trung Tây khai nhận thường đi lang thang ở các khu phố giữa đêm khuya, thấy nhà dân nào mở cửa sổ hay cửa hậu phía sau nhà thì tìm cách đột nhập trộm tài sản.
Nhất là những nhà biệt thự có kiến trúc mở, tường bao quanh nhà thường thấp, dễ đột nhập.
Sau mỗi vụ trộm thành công có tiền, Trần Trung Tây lại giạt đến một tỉnh khác ăn chơi, vừa tránh sự truy tìm của cơ quan công an, vừa nhòm ngó địa điểm mới để trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra các vụ trộm cắp vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Nam Định thì tôi thấy mặc dù là công an thành phố Nam Định đã tuyên truyền bằng nhiều biện pháp sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Nhưng mà người dân vẫn sơ hở trong cái quá trình bảo vệ và quản lý tài sản của mình. Ngày.
Tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Trung Tây về tội trộm cắp tài sản.
Qua vụ việc trên, người dân cần nâng cao cảnh giác, cẩn trọng trong giữ gìn tài sản, chủ động kịp thời phát hiện đối tượng nghi vấn nhằm báo tin, phối hợp với lực lượng công an ngăn chặn, bắt giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.